các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào năm 2017, Lê Thị Khánh đã nhờ Vũ Thị Liễu đưa mình từ cửa khẩu Chi Ma, tỉnh Lạng Sơn đến biên giới để vượt biên sang Trung Quốc lao động trái phép.
Sau đó Khánh và Liễu thỏa thuận, Khánh tìm người muốn vượt biên để đi lao động trái phép thì thông báo cho Liễu chở khách đi với mức phí là 100.000 đồng một người.
Sau đó Trần Thị Thu Hằng đã nhờ Khánh đưa chồng và con trai vượt biên, nhưng chồng và con của Hằng đã bị bắt giữ tại Trung Quốc, sau đó bị trả về Việt Nam.
Hiện nay Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.
Với hành vi làm giả sử dụng tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Hồ Thanh Ngân, sinh năm 1984, thường trú tại tiểu khu 2 thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình để điều tra.
Đáng chú ý là mục tiêu của đối tượng lừa đảo này.
Đều là phụ nữ.
Khám xét người, phương tiện và nơi ở của Hồ Thanh Ngân tại khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, lực lượng công an thu giữ được rất nhiều loại giấy tờ giả như là chứng minh nhân dân, căn cước công dân, giấy chứng minh công an nhân dân.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ mũ kê pi và trang phục cảnh sát nhân dân, quân hàm trung tá công an nhân dân, còng số 8 và một khẩu súng bắn đạn bi.
Bước đầu, Hồ Thanh Ngân khai nhận không có nghề nghiệp ổn định nhưng muốn có tiền ăn chơi.
Ngân đã làm giả các loại giấy tờ, đóng giả làm công an để tiếp cận và làm quen với một số phụ nữ trên địa bàn thành phố Đồng Xoài cùng các vùng lân cận.
Khi đã lấy được lòng tin của những người phụ nữ, Ngân bắt đầu tìm cách lừa tình và lừa tiền của họ.
Đã có ba phụ nữ bị Ngân lừa tình lừa tiền với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Được biết cách đây 2 năm, vào ngày 2 tháng 5 năm 2018, Hồ Thanh Ngân đã bị công an thị xã Đồng Xoài, nay là thành phố Đồng Xoài.
Xử phạt vi phạm hành chính về sử dụng trang phục dành riêng cho lực lượng công an nhân dân.
Vì đua đòi ham chơi, một nhóm đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ đều đang trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Đã cùng nhau tụ tập và gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản với thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Những vụ cướp tài sản do nhóm đối tượng này gây ra đã trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người đi đường.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã khẩn trương vào cuộc điều tra và truy.
Xét bằng các biện pháp nghiệp vụ, 5 đối tượng trong ổ nhóm tội phạm này đã bị bắt giữ.
Nhóm đối tượng này là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản tại địa bàn giáp danh.
Quận Long Biên và huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hai trong số năm đối tượng trên đã có tiền án về tội cướp tài sản.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng này đều sinh năm 2001 đến 2003 và trú tại các quận trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của bọn chúng là sử dụng xe gắn máy.
Mang theo hung khí như dao, kiếm, phóng lợn, lợi dụng những tuyến đường vắng.
Khu vực giáp danh để cướp tài sản.
Khi phát hiện con mồi, các đối tượng áp sát, sử dụng dao, kiếm, tuyếp sắt.
Để uy hiếp, buộc bị hại phải giao nộp tài sản.
Những hình ảnh vi phạm của các đối tượng đã được hệ thống camera ghi lại.
Hành vi này của nhóm đối tượng gây bức xúc, hoang mang cho người dân.
Qua nghiên cứu đánh giá về phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng gây án.
Thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái ổ nhóm hoạt động rất chi là manh động.
Và có thể là coi thường pháp luật.
Các đối tượng đã có sự bàn bạc, chuẩn bị công cụ phương tiện.
Và hoạt động một cách là rất manh động và công khai.
Trong cùng một cái buổi đêm, các đối tượng mang theo hung khí.
Dao kiếm và cầm công khai đi trên đường.
Và chúng hoạt động gây ra một loạt các cái vụ liên tiếp gây ra.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đáng chú ý, đối tượng Hà Việt Khánh sinh năm 2000.
Nhưng Khánh đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Khánh bị công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội bắt giữ và đã bị xử 26 tháng tù giam.
Ra tù không lâu, Hà Việt Khánh lại tiếp tục gây án.
Bọn em quen nhau.
Trước là do va chạm.
Rồi bọn em hẹn nhau hôm đấy buổi tối hẹn nhau ra chợ Mơ.
Xong rồi xuống chợ Phùng Khoang chỗ bạn của Nhật Anh để mượn khung khí.
Xong rồi bọn em ra địa bàn Gia Lâm và Long Biên để gây án.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã tập trung các giải pháp đấu tranh.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Đội.
Phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm cướp, cướp giật.
Cũng như các cái đơn vị khác đều triển khai đồng bộ các cái biện pháp phòng ngừa, tuyên truyền.
Để người dân biết được các phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Từ đó có các biện pháp mà để phòng tránh, tránh để các đối tượng lợi dụng những cái sơ hở để gây án.
Một mặt thì chúng tôi tổ chức tuyên truyền.
Mặt khác thì chúng tôi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để răn đe các đối tượng.
Việc các đối tượng có tuổi đời còn trẻ đã gây án một cách manh động và liều lĩnh.
Là hồi chuông cảnh báo tới các cơ quan chức năng trong công tác giáo dục.
Quản lý con em trong nhà trường và mỗi gia đình.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Giáp sinh năm 1984, trú tại số 34/2 đường Lương Văn Chi.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về tội cố ý gây thương tích.
Và đây là hệ lụy do sự thiếu kiềm chế trước mâu thuẫn nhỏ.
Dẫn tới hậu quả lớn.
Nạn nhân là bà Trần Thị Quỳnh sinh năm 1959, là chủ quán trà đá trên đường Lê Lợi.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Vào khoảng 17 h ngày 26 tháng 8, mâu thuẫn xảy ra khi bà Quỳnh đòi tiền nước mà Giáp còn nợ trước đó.
Trong khi Giáp cho rằng đã trả hết tiền cho bà Quỳnh.
Và trong quá trình xô xát, Giáp đã cầm chiếc điếu cày bằng gỗ ở quán nước đánh bà Quỳnh gây thương tích.
Đóng vai làm khách hàng.
Mua hàng có giá trị nhỏ, nhân lúc chủ cửa hàng trả lại tiền thừa thì đối tượng ngay lập tức giật chiếc ví tiền của nạn nhân.
Hai vụ cướp giật do Lê Công Văn, sinh năm 1994, trú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã nhanh chóng bị công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vào cuộc điều tra làm rõ.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 21 tháng 8, Văn đi xe máy đến một cửa hàng tạp hóa tại thôn Vĩnh Phú, xã Hòa An.
Hỏi mua một chiếc bật lửa.
Khi chủ cửa hàng đang trả lại tiền thừa thì Văn bất ngờ giật chiếc ví tiền, sau đó lên xe tẩu thoát.
Mở rộng điều tra, công an huyện Phú Hòa còn xác định vào lúc 13 giờ cùng ngày, cũng với thủ đoạn tương tự.
Văn đã cướp giật của một người phụ nữ bán vé số ở xã Hòa An.
Toàn bộ số tiền cướp được, Văn đã mua cỏ Mỹ để sử dụng.
Hiện Lê Công Văn đã bị khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên phạt Hồ Xuân Bình, 28 tuổi, trú tại thị trấn Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Ba năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với tổng mức án là 16 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào năm 2014, Bình đã gây ra hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt ô tô và cố ý gây thương tích tại Nghệ An.
Rồi bỏ trốn vào Đà Nẵng để che giấu hành vi phạm tội.
Bình lên mạng đặt làm giả ba chứng minh nhân dân giả, mang tên giả nhưng dán hình của Bình để đăng ký cư trú và tiếp tục lừa đảo.
Từ năm 2016 đến tháng 5 năm 2018, Bình dùng chứng minh nhân dân giả lừa vay tiền của nhiều người chiếm đoạt 2,2 tỷ đồng.
Ngoài ra Bình còn dùng 3 chứng minh nhân dân giả để thuê xe ô tô, sau đó cắt định vị.
Mang ô tô ra Hải Phòng để bán rồi trốn vào thành phố Hồ Chí Minh cho đến tháng 8 năm 2018 thì bị bắt giữ.
Tổng giá trị tài sản Bình chiếm đoạt là hơn 3 tỷ đồng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đào Đức Hai Việt.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Song Giang, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thành Được.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thùy Dương.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Bình Chánh, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.